Khoảng 4 giờ rạng sáng nay, một đám cháy đã bất ngờ bùng phát tại một công ty nhựa nằm trên đường Võ Văn Vân, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã thiêu rụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng và văn phòng.
Theo đó, đám cháy bất ngờ bùng phát tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Tuấn Thông, sản xuất đồ nhựa.
Ngay sau khi nhận được tin báo, hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy lập tức có mặt tiến hành dập lửa.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng cháy dữ dội, sức nóng tỏa xa gần 20 mét, lực lượng chức năng rất khó khăn để tiếp cận hiện trường.
Tính đến khoảng 9 giờ sáng nay, đám cháy cơ bản đã được khống chế, lực lượng chức năng vẫn phải tiếp tục phun nước để tránh lửa bùng phát.
Người dân sống trong các căn nhà xung quanh đám cháy đã được di tản an toàn.
Hiện chưa thống kê được thiệt hại từ vụ cháy, nguyên nhân cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.